Trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 này, tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Đang diễn ra chương trình Vui Tết Trung Thu với chủ đề Đèn thu lung linh.
Đây là sân chơi đậm màu sắc truyền thống cho các em nhỏ.
Đồng thời từng bước tái hiện những hoạt động phi vật thể.
Tái dựng nhiều món đồ chơi cổ truyền dân tộc.
Những món đồ chơi tưởng chừng như đã dần biến mất theo thời gian.
Như thuyền bằng sắt tây, mặt nạ giấy truyền thống hiện đang được trưng bày trong triển lãm Đèn thu lung linh.
Điểm nhấn của không gian trưng bày là chiếc đèn kéo quân khổng lồ và cặp đèn cua.
Được các nghệ nhân phục dựng theo mẫu từ thế kỷ 20.
Cùng với các hoạt động trải nghiệm tại khuôn viên Hoàng Thành Thăng Long.
Sẽ tổ chức các buổi biểu diễn múa rối nước, múa lân phục vụ các khán giả trẻ tuổi.
Chương trình sẽ tiếp tục diễn ra trong các ngày mùng 2, mùng 3, mùng 4 và mùng 10 tháng 9.
Hứa hẹn sẽ là điểm vui chơi bổ ích giúp các bạn trẻ hiểu và thêm yêu văn hóa đất nước.
Đồng thời động viên, khích lệ nghệ nhân các làng nghề làm đồ chơi trung thu truyền thống.
Tiếp tục giữ gìn và bảo vệ nét đẹp văn hóa của dân tộc.